Đồng Nai hiện đã có gần 20 nhân viên y tế bị lây nhiễm Covid-19 trong quá trình điều trị.
Chăm sóc cho bệnh nhân Covid-19 và làm nhiệm vụ tại các khu cách ly.
Và trước tình hình này, Sở Y tế tỉnh Đồng Nai đã có văn bản đề nghị tăng cường các biện pháp.
Phòng ngừa lây nhiễm chéo cho nhân viên y tế.
Trong đó thì có việc tổ chức test nhanh SARS-CoV-2 cho nhân viên y tế định kỳ 3 ngày một lần.
Từ khi dịch Covid-19 lây lan rộng tại Đồng Nai trong đợt dịch thứ tư.
Định kỳ hàng tuần, 105 nhân viên khoa cấp cứu tại Bệnh viện Đa khoa Đồng Nai.
Đều được lấy mẫu làm xét nghiệm SARS cov 2 bằng phương pháp PCR gộp mẫu.
Đây là khoa phải thường xuyên tiếp nhận tất cả bệnh nhân, mỗi ngày từ 100 đến 200 trường hợp cấp cứu.
Do đó, việc xét nghiệm thường xuyên và tăng cường bảo vệ cho nhân viên y tế là hết sức cần thiết.
Cũng lo chứ, đặc biệt gia đình em lại có bố mẹ già này, còn có trẻ con nữa. Khi mà mình đi làm về thì cũng lo nếu như mà mình thì vô tình thôi, mình không có ý, vô tình thôi, mình là một mình thành F1, F0.
Thì đó là ảnh hưởng đến gia đình của mình.
Khoa cấp cứu cũng như là Bệnh viện Đa khoa Đồng Nai đã có tổ chức phòng chống dịch khá là chặt chẽ.
Trang phục phòng hộ của bọn em thì đều đảm bảo đầy đủ và khi nào cần thì sẽ có liền.
Khoa cấp cứu là cái nơi thu dung tất cả các bệnh nhân có triệu chứng vào cấp cứu.
Thì có một đặc thù là khi vào cấp cứu thì tùy triệu chứng của bệnh nhân.
Ví dụ có nhiều bệnh nhân hôn mê thì mình có thể khai thác được bệnh sử, không khai thác được dịch tễ gì hết.
Rồi là có những cái bệnh có yếu tố nguy cơ như là ho, sốt.
Cái đặc thù của Việt Nam mình nữa là một bệnh nhân có thường là có nhiều người nhà.
Mà nhất là trong lúc cấp cứu thì người nhà cũng thay đổi thường xuyên.
Thì mặc dù cũng có khâu khai báo y tế và chốt chặn.
Nhưng mà có đôi lúc cái khai báo y tế có thể người ta khai không có đúng.
Thì sẽ tiếp xúc với những yếu tố dịch tễ.
Do vậy nên bệnh viện phải.
Tầm soát định kỳ để là sàng lọc.
Theo Sở Y tế Đồng Nai, thống kê tại 192 cơ sở y tế công lập trong toàn tỉnh.
Có khoảng 3.400 nhân viên y tế thuộc đối tượng có nguy cơ cao.
Trước tình hình dịch bệnh phức tạp.
Các bệnh viện đều đã chủ động thực hiện xét nghiệm SARS cov 2 tầm soát cho toàn bộ nhân viên y tế.
Như tại Bệnh viện Đa khoa Đồng Nai.
Nhờ thực hiện xét nghiệm tầm soát định kỳ cho toàn bộ nhân viên y tế.
Và tại những khoa có nguy cơ cao.
Đã phát hiện một trường hợp nữ bác sĩ nhiễm covid mười chín tại khoa nội tiết và xử lý kịp thời.
Giúp bệnh viện duy trì khám chữa bệnh và các hoạt động khác bình thường. Trước đây thì là cứ 2 tuần thì làm xét nghiệm cho toàn bộ nhân viên bệnh viện, xét nghiệm mẫu gộp chứ không có làm test.
những bệnh viện đều đã chủ động thực hiện xét nghiệm tầm soát định kỳ cho toàn bộ nhân viên y tế
Để phòng ngừa lây nhiễm chéo cho nhân viên y tế trong tình hình dịch bệnh lan rộng trên địa bàn tỉnh.
Sở Y tế cũng yêu cầu các đơn vị trực thuộc, các bệnh viện giả chiến.
Các cơ sở cách ly tập trung, các bệnh viện, phòng khám đa khoa ngoài công lập.
Phải rà soát, đánh giá lại toàn bộ các khâu tiếp nhận, thu dung.
để phòng ngừa lây nhiễm chéo cho nhân viên y tế trong tình hình dịch bệnh lan rộng trên địa bàn tỉnh